Ngày 8 tháng 11 tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo thực trạng xuất nhập khẩu và chuyển dịch FDI trong ngành gỗ.
Trong 9 tháng đầu năm, vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI vào ngành gỗ Việt Nam đạt hơn 581 triệu đô la Mỹ.
Điểm đáng chú ý là con số này cao hơn gấp 2 lần tổng số vốn đầu tư của cả năm 2018, cho thấy tính hấp dẫn của ngành gỗ Việt Nam.
Tuy nhiên, quy mô của những doanh nghiệp FDI này lại rất nhỏ, chủ yếu đến từ Trung Quốc, Đài Loan, đặt ra nghi ngại về rủi ro lẩn tránh xuất xứ.
Điều này cũng khiến các mặt hàng đồ gỗ xuất khẩu của Việt Nam sang thị trường Mỹ nhiều khả năng sẽ bị ảnh hưởng.
Đặc biệt là nguy cơ bị điều tra lẩn tránh thuế đối với các doanh nghiệp Trung Quốc đầu tư tại thị trường Việt Nam.
Do đó, chính phủ cần thu thập thông tin về tình trạng đầu tư chui, đầu tư núp bóng.
Trong đó nhìn nhận vào các khía cạnh đầu vào của nguồn nguyên liệu.
Và đầu ra của sản phẩm, công suất tiêu thụ nhiên liệu và tiêu thụ điện năng.
Sử dụng lao động để có chính sách can thiệp kịp thời nhằm hạn chế các rủi ro.